Tại trại giam An Điềm thuộc Bộ Công an, đóng tại xã Đại Hưng, huyện Đại Lộc, tỉnh đoàn Quảng Nam đã phối hợp với Ban Quản lý trại giam An Điềm tổ chức chương trình Thắp sáng ước mơ thanh niên hoàn lương năm 2000.
Chương trình Thắp sáng ước mơ thanh niên hoàn lương năm 2018 đã diễn ra các hoạt động sôi nổi như giao lưu giữa đoàn viên thanh niên với các phạm nhân và những điển hình thanh niên hoàn lương tiêu biểu.
Cuộc thi vẽ tranh thể hiện ước mơ sớm được hoàn lương của những người từng lầm lỗi. Ngoài ra, các phạm nhân cũng được nghe nói chuyện, trao đổi về chủ đề lẽ sống và đạo lý làm người.
Thông qua các hoạt động ý nghĩa này, thể hiện được sự quan tâm và chia sẻ của cộng đồng nhằm tiếp thêm sự tự tin, giúp các phạm nhân sắp mãn hạn tù sớm hòa nhập thành công với cộng đồng sau khi hoàn thành xong việc chấp hành án.
Nhân dịp này, tỉnh đoàn Quảng Nam đã tuyên dương những gương thanh niên hoàn lương tiêu biểu và các câu lạc bộ thắp sáng niềm tin đã có nhiều thành tích trong tuyên truyền, phổ biến pháp luật và ngăn ngừa tội phạm, trao tặng 700 đầu sách cho thư viện của trại giam An Điềm và cấp chứng chỉ học nghề cho 140 phạm nhân.